Liên quan đến vấn đề hỗ trợ thiệt hại, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh vừa ban hành quyết định thành lập 6 tổ công tác kiểm tra, chỉ đạo, giám sát việc tổ chức kê khai, bồi thường thiệt hại sau sự cố môi trường ở các địa phương.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh vừa quyết định thành lập 6 tổ công tác kiểm tra, chỉ đạo, giám sát việc kê khai, bồi thường thiệt hại sự cố môi trường do Formosa xả thải vào tháng 4 năm 2016 vừa qua.
Theo đó, 6 tổ công tác được thành lập tại các địa phương chịu ảnh hưởng trực tiếp gồm thị xã Kỳ Anh, huyện Kỳ Anh, Cẩm Xuyên, Lộc Hà, Nghi Xuân, riêng huyện Thạch Hà và thành phố Hà Tĩnh gộp thành một tổ.
Các tổ công tác chịu trách nhiệm kiểm tra, giám sát, chỉ đạo việc kê khai, xác định thiệt hại tại cấp huyện, cấp xã và ở thôn, xóm, đảm bảo nguyên tắc, mục đích, yêu cầu và đúng quy trình theo văn bản hướng dẫn của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hàng ngày, các tổ này tổng kết kết quả thực hiện tại các địa phương và báo cáo về Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn trước 15 giờ để báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Trường hợp phát hiện có vi phạm, kịp thời báo cáo, tham mưu đề xuất Ủy ban Nhân dân tỉnh xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.